Thưa quý vị, tính đến nay đã có 154 người thiệt mạng và 133 người khác bị thương.
Trong đó có một công dân Việt Nam được cho là đã thiệt mạng trong vụ dẫm đạp kinh hoàng.
Xảy ra vào đêm ngày 29 tháng 10 vừa qua tại khu phố Itaewon, thủ đô Seoul của Hàn Quốc.
Nhiều video ghi lại cảnh vụ dẫm đạp khiến cho người dân nước này cũng như là cộng đồng mạng hết sức bàng hoàng.
Đặc biệt là đối với những nhân chứng của thảm kịch này, đây thực sự là một buổi tối ám ảnh. Xin chia buồn cùng gia đình các nạn nhân. Mong không có thêm tin lễ hội thành thảm họa như thế này nữa. Quá kinh khủng, số thương vong nhiều quá. Tôi không dám xem các clip trên các báo và các trang mạng. Quá ám ảnh. Hầu hết các nạn
Trong độ tuổi 20. Thương tâm quá. Đây là sự cảnh tỉnh cho giới trẻ, trong đó có Việt Nam, đừng theo hiệu ứng đám đông.
Trên các fanpage, mạng xã hội và diễn đàn lớn, hàng nghìn người đã sốc trước thông tin hàng chục.
Thậm chí hàng trăm người thương vong. Xe cứu thương hụ còi liên tục và người nằm rải rác khắp nơi.
Cùng với đó là các nhân viên y tế, lực lượng cảnh sát quân sự hỗ trợ hô hấp nhân tạo.
Đó là những gì đã diễn ra tại Itaewon, Hàn Quốc.
Bữa tiệc vui vẻ bỗng chốc trở thành một thảm.
Họa kinh hoàng và nguyên nhân ban đầu được cho là do chen lấn xô đẩy.
Đa số là người trẻ, học sinh, sinh viên tham dự. Các bậc phụ huynh đang hết sức lo lắng.
Sợ nhất đám đông hoảng loạn và cố chạy rồi dẫm đạp lên nhau. Cuộc vui chơi lại thành nỗi buồn.
Nhìn hiện trường sự cố mà ám ảnh quá, toàn các bạn trẻ lại nhiều phụ nữ nữa chứ.
Tưởng Halloween chỉ là trò chơi, quá buồn.
Có chăng nên đưa chương trình kỹ năng sống, kỹ năng phòng vệ vào chương trình học sinh từ cấp 2.
Theo các clip và hình ảnh được chia sẻ trên mạng xã hội và các báo điện tử của Hàn Quốc về thời điểm thảm họa xảy ra.
Thì thấy rằng nhiều nạn nhân tử vong do bị mắc kẹt và chèn ép, thiếu oxy và ngất xỉu.
Thảm họa xảy ra ở các lễ hội đông người không hiếm gặp, vì nơi quá đông người luôn tiềm ẩn những rủi ro mất kiểm soát.
Gần đây nhất là thảm kịch ở Indonesia.
Tại một sân bóng đá, khiến 127 người tử vong.
Nguyên nhân do nhiều người hoảng loạn, dẫm đạp lên nhau.
Các rủi ro đó hoàn toàn có thể xảy ra ở các lễ hội về tôn giáo, lễ hội chào năm mới.
Nơi tổ chức show diễn ca nhạc quy mô lớn và cả ở các sự kiện thể thao.
Chắc chắn sau sự kiện ám ảnh này, sự đau buồn, niềm tiếc thương sẽ còn là bài học cho những người ở lại.
Bài học dành cho mọi đối tượng, mọi quốc gia trong vấn đề tổ chức lễ hội hay những sự kiện tập trung đông người.
Đây là bài học cho mọi người, tránh tới chỗ đông người.
Ngày càng nhiều vụ chết chóc vì dẫm đạp liên quan tới hoạt động tập trung đông người.
Mong mọi người ý thức hơn vấn đề trước khi quá muộn.
Thực sự là ở các thành phố lớn quá đông đúc, nên những dịp tụ tập đông người, mọi người nên hạn chế ra ngoài đường.
Đây cũng là bài học để Việt Nam rút kinh nghiệm, tránh xảy ra việc tương tự.
Cầu mong đừng có thêm thương vong và có những giải pháp khi có một sự kiện quy tụ quá nhiều người.
Mong đừng tái diễn một sự việc như vậy.
Thảm họa xảy ra tại lễ hội Halloween tại Seoul, Hàn Quốc khiến nhiều người rùng mình.
Câu hỏi đặt ra là làm sao để sống sót khi xảy ra dẫm đạp trong các lễ hội đông người như vậy?
Đây là câu hỏi được cư dân mạng chia sẻ, phân tích nhiều sau vụ thảm kịch tại Hàn Quốc.
Tuy nhiên, việc kiểm soát các rủi ro để hạn chế thảm họa đều cần cả hai phía, đơn vị tổ chức và người tham gia.
Vụ việc này đã gióng lên hồi chuông cảnh báo.
Về an toàn trong những sự kiện đông người, bao gồm cả người tham gia cũng như ban tổ chức.
Đặc biệt trong thời điểm các quy định phòng chống dịch được dỡ bỏ, mọi người có xu hướng tụ tập đông người.
Sự chuẩn bị và tinh thần cảnh giác càng trở nên quan trọng hơn bao giờ hết.
Bài học Itaewon là cảnh báo sát sườn cho các đơn vị tổ chức sự kiện và chính quyền khi có hoạt động tập trung đông người.
Còn tại thời điểm này, nhiều gia đình vẫn đang thấp thỏm lo âu, trông ngóng tin tức về người thân, trong đó có nhiều người Việt Nam.
Qua các phương tiện truyền thông.
Và mạng xã hội. Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc đề nghị các hội đoàn và các cá nhân trong cộng đồng người Việt Nam tại Hàn Quốc.
Nếu nắm được bất cứ thông tin liên quan đến người Việt trong vụ việc thì thông báo ngay cho đại sứ quán qua đường dây nóng.